Hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác bảo vệ trẻ em đã diễn ra với gần 700 đầu cầu và hơn 18.000 người tham dự.
Đây là hội nghị trực tuyến toàn quốc đầu tiên về trẻ em được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia về trẻ em đồng chủ trì hội nghị.
Sau khi luật trẻ em và Nghị định số 56 của Chính phủ có hiệu lực thi hành, công tác bảo vệ trẻ em đã có những chuyển biến tích cực.
Thế nhưng tầm quan trọng và tính cấp bách của công tác bảo vệ trẻ em vẫn chưa được cấp ủy chính quyền và một số địa phương quan tâm đúng mức.
Dẫn đến việc trẻ em bị bạo hành và xâm hại tình dục, gây ảnh hưởng xấu đến sự phát triển của trẻ em.
Ngoài 2.000 trường hợp bị bạo hành, bị xâm hại được phát hiện, được can thiệp, được hỗ trợ, được đưa vào số liệu thống kê, còn biết bao nhiêu trường hợp khác chưa được phát hiện.
Còn biết bao nhiêu hành vi, cách ứng xử với trẻ em mà.
Bấy lâu nay người ta vẫn thấy là bình thường trong bọc nháy.
Nhưng thực chất là bạo hành, là xâm hại trẻ em, là ảnh hưởng xấu tới phát triển của trẻ em.
Không ít trẻ em bị chính những người thân trong gia đình, ở trường lớp hay xóm giềng ngược đãi, xâm hại.
Và dù được can thiệp, hỗ trợ, nhiều trường hợp người ngược đãi xâm hại được nghiêm trị theo pháp luật nhưng vẫn để lại những di chứng khó lành trong tâm hồn.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cũng chỉ rõ.
Hệ thống nhân lực làm công tác quản lý nhà nước về trẻ em và bảo vệ trẻ em ở các cấp đều thiếu về số lượng.
Ngay sau và có thể là ngay tại hội nghị này, mỗi chúng ta, mỗi cơ quan đều cần và đều có thể trả lời.
Tại sao có những việc đã được luật định nhưng vẫn chưa được chú ý, chưa được triển khai, chưa được thực hiện xong?
Một ví dụ, điều 90 Luật Trẻ em quy định là phải xác định người làm công tác bảo vệ trẻ em ở cấp xã.
Nhưng theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội thì sau một năm luật có hiệu lực mới có 590 cán bộ thuộc 6 tỉnh thành phố được phân công làm công tác bảo vệ trẻ em cấp xã.
Nghĩa là mới có khoảng 5% số xã, 10% số tỉnh triển khai một công việc có thể nói là không khó.
Và vì thế, anh chị em ở tổng đài 111 trong nhiều trường hợp khi được báo có vụ việc xâm hại trẻ em không biết liên hệ với ai ở cơ sở.
Để xử lý. Hội nghị sẽ tập trung thảo luận và làm rõ công tác bảo vệ trẻ em và các giải pháp phòng chống bạo lực xâm hại trẻ em, đổi mới công tác truyền thông, giáo dục về bảo vệ trẻ em.